Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, lễ hội Lồng Tông cũng vừa được tổ chức tại thôn Bó Lù, xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Lễ hội đã thu hút được đông đảo người dân trong và ngoài huyện đến vui xuân.
Ngay từ sáng sớm, người dân khắp nẻo đường hướng về hội xuân với niềm vui của ngày đầu năm mới.
Như mọi năm, bà Lý Thị Sinh và những người bạn của mình ở xã Khang Ninh cũng đến hội từ rất sớm.
Ai cũng lựa chọn cho mình những bộ trang phục đẹp nhất để trảy hội vui xuân, cầu mong một năm mới mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu. Đến đây để góp để vui, xem hội. À, thế thì xuống đây là mình thích nhất cái gì? Cái gì cũng thích. Tôi đến đây thì thấy các cái trò chơi.
Dân gian của truyền thống tỉnh nhà, của địa phương huyện Ba Bể là vẫn giữ được cái nét rất tốt và giữ gìn được cái bản sắc dân tộc.
Trong phần lễ, đông đảo du khách đã được chứng kiến lễ cầu mùa.
Mâm cỗ là những sản phẩm của người dân các xã thị trấn trong huyện dâng lên đất trời, cầu mong một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Ngay sau hồi trống khai hội, các trò chơi dân gian đã được tổ chức.
Trong đó ném còn là trò chơi thu hút được đông đảo du khách đến xem.
Tăng sức hấp dẫn cho du khách thì chúng tôi cũng đã quan tâm chỉ đạo đoàn thanh niên.
Phối hợp với các cơ quan liên quan là xây dựng những cái trò chơi dân gian để mà thu hút du khách.
Cho đến cái thời điểm này thì lễ hội diễn ra rất là thuận lợi, an toàn.
Một mùa xuân mới đang về, lễ hội cũng là nơi để mọi người du xuân, chúc nhau một năm mới với nhiều thành công, thắng lợi mới.